Thưa quý vị, tháng 8 năm 1945, Trung ương Đảng quyết định cần khẩn trương tích cực chuẩn bị.
Cho cuộc hội nghị toàn quốc của Đảng và quốc dân đại hội đại biểu.
Bác Hồ liên tục thúc giục chuẩn bị hai hội nghị quan trọng này ngay từ tháng 7 năm một nghìn chín trăm.
Bác nói có thể còn thiếu một số đại biểu nào đó chưa kịp về thì cũng họp, nếu không thì không kịp trước tình hình chung.
Ngày 13 tháng 8 năm 1945, Hội nghị toàn quốc của Đảng Cộng sản Đông Dương chính thức khai mạc tại Tân Trào, Tuyên Quang.
Tham dự hội nghị có đủ đại biểu các đảng bộ Bắc Trung Nam và một số đại biểu hoạt động ở nước ngoài.
Hội nghị toàn quốc của Đảng họp ở Tân Trào quyết định khẩn trương khởi nghĩa giành chính quyền từ tay phát xít Nhật.
Trước khi quân đồng minh kéo vào nước ta.
Sự kiện này được xem như hội nghị diên hồng trong thế kỷ 20, quyết định vận mệnh của dân tộc ta.
Với địa thế hiểm yếu, phong trào cách mạng vững chắc, nhân dân một lòng đi theo Đảng.
Tân Trào trở thành trung tâm căn cứ địa của cách mạng Việt Nam, là thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Tháng 5 năm 1945, trước những diễn biến mau lẹ và yêu cầu của tình hình cách mạng.
Bác Hồ chuyển từ Cao Bằng về Tuyên Quang để chỉ đạo phong trào cách mạng cả nước.
Người đã chọn xã Tân Trào làm thủ đô khu giải phóng, căn cứ địa cách mạng.
Tại đây, Trung ương Đảng và Bác Hồ đã có những quyết định quan trọng.
Lãnh đạo thành công cuộc tổng khởi nghĩa giành chính quyền trong cả nước tháng 8 năm 1945.
Trên địa bàn xã Tân Trào hiện có 47 di tích lịch sử.
Trong đó có nhiều di tích gắn liền với những năm tháng hoạt động của Trung ương Đảng, của Bác Hồ.
Lán Nà Nưa là nơi Bác Hồ ở và làm việc từ cuối tháng 5 đến cuối tháng 8 năm 1945.
Đây là khoảng thời gian quan trọng nhất để chuẩn bị và tiến tới tổng khởi nghĩa cách mạng tháng 8 thành công.
Bởi vậy mà căn lán rất đơn sơ giản dị như thế này.
Được bà con Tân Trào gọi với một tên gọi trìu mến thân thương.
Là phủ chủ tịch đầu tiên của đất nước Việt Nam chúng ta.
Hai là phủ chủ tịch bằng tre nứa giữa núi rừng Việt Bắc.
Căn cứ cách mạng Tân Trào nằm ở.
Phía đông bắc tỉnh Tuyên Quang, có diện tích trên 500 km vuông.
Bao gồm các xã liền kề thuộc ba huyện Sơn Dương, Yên Sơn và Chiêm Hóa.
Căn cứ Tân Trào được chia làm hai vùng, vùng Đông Nam được coi là vùng trung tâm.
Địa hình chủ yếu là đồi núi, núi đá lẫn núi đất.
Vùng Tây Bắc được xem là vùng vành đai, địa hình hiểm trở hơn, nhiều núi đá.
Gần 90% căn cứ Tân Trào là rừng núi.
Xen giữa đồi núi là lũng hẹp được khai phá thành ruộng cấy lúa nước.
Tuyên Quang là có lẽ là một cái tỉnh.
Giáp giới với nhiều tỉnh nhất trong cả nước.
Tức là Cao Bằng, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Yên Bái, Hà Giang.
Có tới 7 hành trình xung quanh.
Cho nên là từ Tuyên Quang Tân Trào đấy thì có thể đi được rất nhiều nơi trong cả nước.
Thế cho nên là về địa lý mà nói.
Thì tỉnh Tân Trào là một cái nơi có thuận lợi nhất.
Mà từ đó nó trở thành ra trung tâm chỉ đạo.
đây là cái lý do tân trào được chọn
Cái lý do mà tân trào được chọn.
cái lý do tân trào được chọn là cái điểm là đến của cái hành trình tân trào
Tức là cái điểm đến của cái hành trình bóc khó tinh giản, cái hành trình dẫn đến thành công của cách mạng.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 8 năm 1945.
Hội nghị cán bộ toàn quốc của Đảng họp quyết định chấp thời cơ tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Cử ra Ủy ban khởi nghĩa toàn quốc.
Ngày 16 và 17 tháng 8 năm 1945.
Quốc dân Đại hội Tân Trào, tiền thân của Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Họp tại đình.
Tân Trào đã thảo luận nhất trí thông qua chủ trương của Việt Minh.
Và cử ra Ủy ban Dân tộc Giải phóng Việt Nam.
Tức chính phủ lâm thời do Bác Hồ làm chủ tịch.
Dưới gốc đa Tân Trào, chiều ngày 16 tháng 8 năm 1945.
Quân Giải phóng Việt Nam làm lễ xuất quân.
Trước sự chứng kiến của 60 đại biểu toàn quốc về dự Quốc dân Đại hội và nhân dân Tân Trào.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã đọc bản quân lệnh số 1.
Và ngay sau đó, quân giải phóng đã lên đường qua Thái Nguyên tiến về giải phóng Hà Nội.
Tân Trào đã thực sự là một cái địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống.
Giáo dục lòng yêu nước cho các thế hệ của người dân Việt Nam.
Và cũng là cái điểm thu hút các nhà nghiên cứu lịch sử của trong nước.
Như là của quốc tế đến để tham quan nghiên cứu.
Đóng góp vào cái sự nghiệp bảo vệ và phát huy các cái giá trị lịch sử nói chung của Việt Nam.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử.
Những địa danh nơi Trung ương Đảng, Bác Hồ đã ở và làm việc tại khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Không ngừng được bảo tồn và tôn vinh giá trị.
Tân Trào sẽ mãi là nơi khơi dậy lòng tự hào dân tộc.
Niềm kính yêu vô hạn về Bác Hồ, vị lãnh tụ vĩ đại của cách mạng Việt Nam.